Thưa quý vị, một đường dây vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam vừa được lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An triệt xóa thành công.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ cùng với tang vật là hơn 1,4 kg ma túy các loại.
Vào ngày 15 tháng 11, Công an huyện Diễn Châu đã đồng loạt bắt giữ 3 vụ, 3 đối tượng gồm Đậu Trọng Vinh.
Dương Tuấn Anh và Dương Văn Đạt cùng chú tại huyện Diễn Châu về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8,2 gram heroin và 46 viên hồng phiến.
Mở rộng chuyên án, ngày 18 tháng 11, công an huyện Diễn Châu bắt thêm hai đối tượng là Trương Văn Thịnh.
Chú tại tỉnh Đắk Lắc và Hà Thị Mùi, chú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ban chuyên án đã thu giữ được hơn 1,43 kg ma túy các loại, một xe mô tô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thanh Quang, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Quang cùng với gia đình đến khu vực khóm núi nước, thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn.
Ở nhà một người quen để lưu trú qua đêm.
Vào tối ngày 5 tháng 11, Quang cùng một số người quen tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên sau đó xảy ra mâu thuẫn với ông Trương Văn Mãn, chú tại tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng đã đá vào người ông Mãn.
Khi ông Mãn đứng dậy thì bị té ngã xuống nền và được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Huỳnh Thao Lược và Huỳnh Thanh Ngoan cùng chú tại thành phố Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tháng 3 năm 2022, cơ quan công an phát hiện trường hợp nghi vấn mua bán giấy phép lái xe giả qua không gian mạng.
Nên đã tiến hành xác minh.
Đến tháng 7 năm 2022, khi Ngoan đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên đường.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện Ngoan sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Đối tượng khai nhận giấy phép lái xe đang sử dụng là do cha mình là Huỳnh Thao Lược mua qua mạng xã hội.
Qua đấu tranh, Lược khai nhận đã mua qua mạng với giá 1,2 triệu đồng.
Ngoài ra, Lược còn liên hệ và nhận làm thêm giấy phép lái xe cho bốn người khác với giá 1,5 triệu đồng một hồ sơ.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã tiến hành bắt tạm giam đối với Trần Duy Tuấn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Trần Mạnh Tuấn.
Có trụ sở tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong khoảng thời gian từ cuối tháng 4 đến tháng 7 năm hai nghìn.
Tuấn đã đưa máy móc phương tiện và thuê người dân từ các xã Tanh Phong, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và xã Phỏng Lái, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, khai thác trái phép gần 1.280 cây thông ba lá trên diện tích hơn 8 hectare rừng phòng hộ.
Thuộc sở hữu của nhà nước tại tiểu khu 618 bản Hua Sa, xã Tỏa Tình, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, đấu tranh mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, mưa sẽ là yếu tố nổi bật trong các thông tin về dự báo thời tiết ngày hôm nay.
Mưa xảy ra ở khắp các miền và chỉ khác nhau về mức độ.
Vâng, và đúng như vậy ạ. Nếu như khu vực đồng bằng Bắc Bộ là những cơn mưa rải rác không làm thay đổi quá nhiều trạng thái thời tiết so với ngày hôm qua.
Thì vùng núi Bắc Bộ và Nam Bộ lại có cảnh báo mưa to đến rất to, kéo theo đó sẽ là nguy cơ về sạt lở đất.
Vâng ạ, vào một ngày cuối tuần thời tiết không có nhiều thuận lợi như thế này thì ở nhà có lẽ là lựa chọn an toàn nhất phải không ạ?
Và để cho việc ở nhà không bị nhàm chán thì điều quan trọng mà chúng tôi muốn khuyên quý vị đó là đừng ngủ quá nhiều và hạn chế tiếp xúc với thiết bị điện tử.
Vâng ạ, và thay vào đó thì chúng ta có thể thử chế biến những món ăn mới hay nuôi dưỡng sở thích cá nhân.
Những điều mà cả một tuần bận rộn vừa qua mình chưa thể thực hiện. Và điều này cũng giúp quý vị lấy lại tinh thần chuẩn bị cho tuần làm việc hiệu quả tiếp theo.
Để có kế hoạch tốt nhất cho mình thì quý vị hãy theo dõi dự báo thời tiết cụ thể ở phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ như thường lệ là phần tin tức cập nhật.
Thưa quý vị, vào tối qua tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam ở Đồng Mô, Sơn Tây, Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2022.
Và liên hoan trình diễn trang phục truyền thống các dân tộc thiểu số Việt Nam khu vực phía Bắc lần thứ nhất năm 2022.
Với chủ đề Khát vọng Việt Nam, lễ khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc, Di sản văn hóa Việt Nam năm 2022 nhấn mạnh vào hai nội dung.
Đại đoàn kết toàn dân tộc và tôn vinh di sản văn hóa.
Với sự tham gia biểu diễn của 22 dân tộc với gần 500 nghệ nhân, diễn viên quần chúng.
Toàn bộ chương trình diễn ra trên sân khấu nổi được thiết kế theo hình chiếc quạt, hình ảnh quen thuộc trong văn hóa Việt Nam.
Với tất cả các nan quạt trụm về một hướng, tượng trưng cho tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Chương trình cũng giới thiệu về những nét đẹp văn hóa truyền thống.
Lan tỏa những giá trị nhân văn, tinh thần tương thân tương ái, tình yêu quê hương đất nước, con người Việt Nam.
Có thể nói, tuần đại đoàn kết các dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam chính là nơi kết nối, bảo tồn.
Và phát huy các giá trị di sản văn hóa của các dân tộc trên khắp giải đất hình chữ S.
Cũng trong ngày hôm qua, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Đã khai mạc giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam lần thứ 15 năm 2022.
Giải năm nay được tổ chức gồm 14 nội dung, thu hút sự tham gia của 201 vận động viên của.
Đơn vị đến từ các cơ quan báo chí, các liên tri hội, chi hội nhà báo trực thuộc Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam.
Và Hội Nhà báo các địa phương trong cả nước.
Đặc biệt, mùa giải năm nay mở rộng thêm đối tượng tham gia là nguyên thủ trưởng các cơ quan báo chí, quản lý báo chí.
Giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam đã trở thành một sân chơi hữu ích mà qua đó đã tạo nên sức mạnh tinh thần.
Sự đoàn kết, tính chuyên nghiệp, góp phần nâng cao chất lượng trong các hoạt động công tác hội.
Liên quan đến các kỳ thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa phê duyệt việc liên kết tổ chức thi.
Cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS của Hội đồng Anh, một trong hai đơn vị sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam.
Cụ thể, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành quyết định phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh IELTS.
Giữa công ty trách nhiệm hữu hạn British Council Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ giáo dục Đông A.
Công ty cổ phần phát triển giáo dục và đào tạo Odin.
Công ty trách nhiệm hữu hạn University Access Central Việt Nam và Hội đồng Anh, Vương quốc Anh.
Như vậy, Hội đồng Anh đã được cấp phép tổ chức kỳ thi trở lại sau 8 ngày tạm hoãn.
Quyết định này có hiệu lực ngay từ ngày 18 tháng 11.
Thời hạn hoạt động liên kết này là 5 năm.
Như vậy là đến thời điểm này thì cả hai đơn vị sở hữu bài thi IELTS tại Việt Nam là Hội đồng Anh và IDP.
Đều đã được cấp phép tổ chức trở lại kỳ thi này.
Thưa quý vị, kể từ ngày 11 tháng 1 năm 2000.
Thông tư hướng dẫn về chương trình giáo dục quốc phòng và an ninh trong trường trung học phổ thông.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức có hiệu lực.
Điểm đáng chú ý trong chương trình này, học sinh lớp 10 sẽ được trang bị một số kiến thức về an ninh mạng. Vâng ạ.
Trong một môi trường hiện đại, có thể nói rằng mối quan hệ giữa Internet, mạng xã hội với giới trẻ là không thể tách rời.
Cùng với đó, khi mà nhận thấy những mối nguy mà trẻ có thể gặp phải trên môi trường mạng.
Thì việc tuyên truyền phổ biến kiến thức an ninh mạng đã được nhiều trường.
Không chỉ ở cấp trung học phổ thông tăng cường.
Kết bạn và trò chuyện.
Ảnh thông tin cá nhân cho người lạ.
Đây là tình huống giả định được báo cáo viên đưa ra ngay đầu bài giảng.
Với tình huống này, nhiều học sinh đã rút ra ngay được bài học cho chính bản thân mình khi sử dụng mạng xã hội.
Đây không phải là lần đầu tiên con gặp những trường hợp như thế này.
Mà sự phát triển của mạng xã hội đã cho con thấy rất nhiều tình huống ngoài đời thực tế như thế.
Nhưng mà qua lời kể của các báo cáo viên, các chuyên gia.
Thì con lại cảm thấy rằng là tác hại của những cái vấn đề này thì không hề nhỏ.
Sau cái clip đấy thì con nhận được là mình không nên kết bạn và trò chuyện với những người lạ.
Khi mà mình không quen biết họ và mình không nên chụp ảnh và đưa cho họ những cái thông tin.
Mà có thể ảnh hưởng.
kết bạn và trò chuyện với những người lạ
Kể từ khi luật an ninh mạng có hiệu lực vào năm 2015.
Nhiều trường học đã chủ động việc tuyên truyền, đảm bảo an toàn khi sử dụng mạng với học sinh.
Việc tuyên truyền giúp học sinh nâng cao sự hiểu biết, nhận thức về những nội dung cơ bản của pháp luật.
Các hành vi vi phạm phổ biến trên môi trường mạng và hình thức xử lý của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Từ đó nâng cao nhận thức tự giác, tuân thủ pháp luật cho học sinh khi hoạt động trên môi trường mạng.
Những năm gần đây thì nhà trường cũng đã thực hiện tuyên truyền trong các buổi ngoại khóa hoặc là lồng ghép trong các cái tiết học phù hợp.
Tuy nhiên, cái chủ thể để thực hiện tuyên truyền trong những năm vừa rồi thì vẫn chủ yếu là các thầy giáo, cô giáo của nhà trường.
Năm nay thì được sự chỉ đạo và phối hợp giữa Công an quận Ba Đình và Phòng Giáo dục Đào tạo quận Ba Đình.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi đã mời được chuyên gia từ Học viện An ninh đến để có những cái chia sẻ cụ thể.
Cũng như là sâu sắc hơn về cái chuyên đề này.
Chúng tôi đã làm việc trao đổi và bàn bạc thống nhất với khoa an ninh mạng của Học viện An ninh Nhân dân.
Để lựa chọn những cái nội dung, cái hình thức, phương pháp tuyên truyền đến các cháu.
Sao cho nó phù hợp với lứa tuổi, tâm sinh lý và cái kiến thức của các cháu ở cái tầm lứa tuổi này.
Làm sao cho đảm bảo các con có thể là tiếp thu.
Nhanh chóng được các cái nội dung mà báo cáo viên phổ biến, lại vừa là áp dụng là thiết thực vào cái đời sống cũng như là học tập của các con.
Ngày 1 tháng 6 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định số 830 phê duyệt chương trình.
Bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh, sáng tạo trên môi trường mạng giai đoạn 2021-2025.
Hy vọng với sự chung tay từ nhà trường, gia đình và các cơ quan chức năng.
Sẽ giúp các em học sinh có thể tự bảo vệ mình trước những mặt trái của mạng xã hội.
Góp phần xây dựng môi trường giáo dục an toàn, lành mạnh, thân thiện.
Chuyển sang tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử và tuyên phạt 3 bị cáo cùng trú tại huyện Tây Sơn.
Theo cáo trạng vào ngày 25 tháng 2, Công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định kiểm tra hành chính tại nhà Đào Xuân Cư ở thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn.
Phát hiện nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy của Bùi Thị Thu Hồng và Trần Văn Thiện.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Thiện, lực lượng công an thu giữ hơn 40 gram ma túy.
Thiện khai nhận đã 5 lần bán ma túy cho Hồng để Hồng bán lại kiếm lời.
Còn riêng Cư, khi phát hiện một hộp chứa ma túy của Hồng trong nhà mình, thay vì báo công an đã mang đi cất giấu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Thiện 18 năm 6 tháng tù giam.
Bùi Thị Thu Hồng 9 năm tù cùng về tội mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đào Xuân Cư 4 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Gây ra 18 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Hai đối tượng là Trần Anh Vũ và Huỳnh Văn Khả Di cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt giữ.
Từ tháng 7 đến nay, trên địa bàn tỉnh Tây Ninh liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là xe máy.
Qua sàng lọc những đối tượng nghi vấn, lực lượng công an xác định Vũ và Di là đối tượng gây án.
Và hiện không có mặt tại địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 17 tháng 11, Phòng Cảnh sát hình sự Công an huyện Tân Châu.
Phát hiện Di đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Còn Vũ đang lẩn trốn tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nên phối hợp với các địa phương bắt giữ.
Thu giữ được 3 xe mô tô là tài sản trộm cắp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã gây ra 18 vụ trộm cắp tại nhiều địa phương trong tỉnh.